Các quan chức Mỹ cho biết lực lượng Mỹ và Anh đã thực hiện một đợt tấn công mới nhằm vào các cơ sở của Houthi ở Yemen.
Đây là động thái mới nhất chống lại lực lượng này của Mỹ và Anh, vì mục tiêu của Houthi là hoạt động vận chuyển hàng hóa có liên quan tới Israel trên Biển Đỏ.
Lực lượng kiểm soát những khu vực đông dân nhất ở Yemen này tuyên bố các cuộc tấn công của Houthi nhằm thể hiện sự đoàn kết với người Palestine trong cuộc xung đột với Israel ở dải Gaza.
Trước đây, lực lượng Mỹ và Anh chủ yếu tấn công các cơ sở tên lửa và radar của Houthi.
Các cuộc tấn công của Houthi đã làm gián đoạn hoạt động vận chuyển hàng hóa thương mại của toàn cầu và làm dấy lên lo ngại lạm phát gia tăng trên thế giới.
Chúng cũng làm tăng thêm mối lo ngại rằng hậu quả từ cuộc xung đột giữa Israel và Hamas có thể gây thêm bất ổn ở Trung Đông.
Tuy nhiên, nhiều cuộc tấn công của Mỹ trong tháng qua đã không thể ngăn chặn các cuộc tấn công của Houthi nhằm vào tàu thuyền trên Biển Đỏ.